Các giáo viên hợp đồng của Hà Nội nếu như đủ điều kiện theo quy định thì sẽ được xem xét tuyển dụng đặc biệt.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu rà soát thống kê số lượng giáo viên hiện đang có hợp đồng lao động giảng dạy tại các trường công lập trên địa bàn.
để xem xét tuyển dụng đặc biệt vào viên chức nếu như đủ điều kiện theo quy định của chính phủ.
Sau đó, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã sẽ lựa chọn tuyển dụng giáo viên bằng hình thức thi tuyển hoặc xét tuyển.
Đồng thời bổ sung đối tượng tham gia đăng ký tuyển dụng giáo viên trung học cơ sở.
Đối với những trường hợp có bằng tốt nghiệp cao đẳng trở lên, có chuyên ngành phù hợp và chứng chỉ nghiệp vụ sư phạm.